Có liên quan đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với 14 bị can, tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 2 bị can. Trong 17 đối tượng bị khởi tố, có 12 đối tượng bị khởi tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng là Trương Tuấn Dũng, Phó Giám đốc Sở Tài chính, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện Mường La và Phan Tiến Diện, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân huyện Mường La. Được biết, nhà máy thủy điện Sơn La là một trong 10 nhà máy thủy điện lớn nhất khu vực Đông Nam Á.
Và được Thủ tướng Chính phủ đưa vào danh mục công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Với tổng diện tích bảo vệ công trình là 874 hectare.
Để xây dựng công trình thủy điện Sơn La thì ba tỉnh là Sơn La, Điện Biên và Lai Châu.
Đã phải di chuyển tổng cộng 20.340 hộ với 92.301 nhân khẩu ra khỏi vùng bị ngập.
Trong đó tỉnh Sơn La có 12.584 hộ với 60.000 nhân khẩu đến định cư tại 70 khu.
Với 276 điểm tái định cư trong tỉnh.